Theo nhận định của các cơ quan chuyên ngành, tổng lượng mưa trong mùa mưa năm 2019 khả năng thiếu hụt so với trung bình nhiều năm từ 200 đến 400 mm, khả năng dòng chảy vẫn tiếp tục duy trì ở mức thấp trong thời gian tới.
Xâm nhập mặn mùa khô năm 2019-2020 xuất hiện sớm hơn so với trung bình nhiều năm từ 1 đến 2 tháng và ở mức độ cao hơn và gay gắt hơn.
Để chống xâm nhập mặn, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo khí tượng thủy văn xâm nhập mặn.
Thường xuyên đo độ mặn tại các khu vực có nguy cơ để nắm bắt tình hình, chủ động triển khai các giải pháp phòng chống xâm nhập mặn trên địa bàn.
Xây dựng kế hoạch phòng chống xâm nhập mặn mùa khô năm 2019-2020, có giải pháp cụ thể, bảo đảm giảm thiểu ảnh hưởng đến sản xuất và dân sinh.
Bố trí cơ cấu mùa vụ hợp lý, xuống giống sớm vụ đông xuân 2019-2020 trong tháng 10 năm 2019 ở các vùng ven biển.
Ưu tiên sử dụng các giống lúa thơm, chất lượng cao, ngắn ngày, nhóm giống chịu mặn, tăng cường thực hiện các giải pháp thủy lợi như nạo vét kênh rạch.
Đắp đập tạm, lắp đặt trạm bơm giã chiến trữ nước, chủ động kinh phí để thực hiện các giải pháp phòng chống xâm nhập mặn.
Trường hợp nguồn kinh phí vượt quá khả năng, báo cáo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Tài chính để tổng hợp.
đề xuất Thủ tướng Chính phủ xem xét, hỗ trợ theo quy định hiện hành, thường xuyên báo cáo tình hình ảnh hưởng của hạn hán xâm nhập mặn về Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.